Cũng với dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, ngay chiều nay ngày 3 tháng 6 đã có một ca F3 đã thành F0.
Bệnh nhân này đã đến bệnh viện quận Gò Vấp để khám, do đó bệnh viện này đã phải ngưng hoạt động để tránh tiếp tục lây lan.
Cụ thể, ca F3 chuyển thành F1 là bệnh nhân nữ 30 tuổi ngụ phường 12 quận Gò Vấp, là nhân viên văn phòng một công ty ở quận 5.
Bệnh nhân còn làm nhân viên giao hàng cho một ứng dụng trực tuyến.
Ngày 31 tháng 5, người này được lấy mẫu xét nghiệm do tiếp xúc với ca F2 nhiễm Covid-19.
Kết quả người này dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó vào ngày 25 tháng 5, người này tiếp xúc với F2.
Ngày 29 tháng 5, bệnh nhân đi khám sức khỏe xin việc ở bệnh viện quận Gò Vấp nhưng không khai báo dịch tễ đầy đủ.
Ngoài bệnh viện quận Gò Vấp tại tp hcm có bệnh viện quận Bình Thạnh, bệnh viện Phụ sản Mê Công.
Bệnh viện tâm thần cơ sở Lê Minh Xuân đang tạm ngưng hoạt động khám bệnh ngoại trú do có người dương tính với Covid-19.
Bên cạnh đó, Bệnh viện quận Tân Phú, Bệnh viện Đa khoa Nam Sài Gòn cũng đang tạm thời phong tỏa do phát hiện nhân viên dương tính với Covid-19.